Tích đối với người dưới 16 tuổi của ông Trần Đức Hà. Ông Hà đã đánh chấn thương sọ não cháu bé 12 tuổi khi bé đang chơi cầu lông tại sân sinh hoạt chung của tòa L2, chung cư Ciputra, phường Xuân Đỉnh, Hà Nội hôm 6 tháng 11. Trong công văn, Hội Bảo vệ quyền trẻ em nhấn mạnh hành vi của ông Hà là có chủ đích, mặc dù đã có sự can ngăn của bảo vệ khu vui chơi và sự cầu xin của cháu bé, nhưng ông Hà vẫn không dừng lại.
Ngày 15 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã yêu cầu Công an Hà Nội xác minh vụ bé trai 12 tuổi bị ông Trần Đức Hà đánh chấn thương sọ não.
Theo đó, Giám đốc Công an Hà Nội có nhiệm vụ chỉ đạo Công an quận Bắc Từ Liêm và các đơn vị nghiệp vụ điều tra xử lý nghiêm hành vi của ông Hà.
Vào tối ngày 16 tháng 12, nạn nhân cuối cùng bị mất tích khi tham gia trục vớt tàu Vietsun Integrity trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, tp Hcm.
Ngày 11 tháng 12 đã được tìm thấy tại phao số 34 luồng hàng hải Sài Gòn, Vũng Tàu.
Theo Cảng vụ Hàng hải Tp Hcm, nạn nhân được xác định là Đoàn Văn Hiếu, sinh năm 1983, quê tại Bà Rịa Vũng Tàu, được các lực lượng chức năng tìm thấy tại hạ lưu phao 34, cách phao 200 m.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng tp Hcm đã tiếp nhận và chờ bàn giao cho công an xã An Nghĩa, huyện Cần Giờ.
Trước đó, khoảng 9 giờ sáng ngày 11 tháng 12, nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ hàng hải Thái Bình Dương đang tiến hành trục vớt container của tàu Vietsun Integrity thì xảy ra tai nạn đã khiến cho ba người bị mất tích dưới sông.
Vào chiều ngày 11 tháng 12, thi thể nạn nhân Cao Văn Lĩ, sinh năm 1975, quê tại Kiên Giang, được tìm thấy gần khu vực chìm tàu.
Vào chiều tối ngày 12 tháng 12, thi thể nạn nhân thứ hai là Lê Đức Hòa sinh năm 1986, quê tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định, được tìm thấy tại ngã ba Tắc An Nghĩa.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện một kho hàng trên đường Võ Văn Tần chứa hơn 1 tấn hàng hóa là đồ chơi trẻ em không rõ nguồn gốc, nghi.
kho hàng trên do bệnh nhân tìm thấy một tên đồ chơi trẻ em không rõ nguồn gốc nghi là nhập lộ
Nguyễn Thị Hồng Phương, chú tệ phường Chính Gián làm chủ. Kiểm tra thực tế xác định bên trong có 16 kiện hàng, phần lớn là đồ chơi trẻ em có in chữ nước ngoài.
Làm việc với cơ quan chức năng, Bảo Phương khai nhận nhập hơn 1 tấn số đồ chơi trẻ em này về để bán trong dịp Tết nhưng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Công an quận Thanh Khê đã tiến hành lập biên bản tạm giữ số hàng hóa nói trên để tiếp tục điều tra.
Vận chuyển trái phép 4.000 viên pháo nổ, đối tượng Lê Hoàng Huy.
Đã bị lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh An Giang phối hợp với công an huyện Chợ Mới bắt quả tang vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 12.
Vào thời điểm trên, Huy điều khiển xe gắn máy đến khu vực cầu Trương Đùng, xã An Thạch Trung, huyện Chợ Mới để nhận pháo nổ từ một đối tượng tên Khoa thì bị lực lượng chức năng phát hiện và truy đuổi.
Huy tiếp tục điều khiển xe xông thẳng vào nhà người dân tại khu vực gần đó để lẩn trốn và phi tăng vật chứng nhưng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Kiểm tra tăng vật tại hiện trường thu giữ 40 bao pháo nổ dạng quả bóng gồm 4 viên.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận toàn bộ số pháo nổ trên là của đối tượng Nguyễn Liễu Xuân Khoa, trú tại xã Mỹ An, huyện Chợ Mới, thuê Huy đi giao, trên đường vận chuyển thì bị bắt.